Quốc hội giao Chính phủ, Tòa án Nhân dân tối cao, Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao và các tổ chức, cơ quan có liên quan theo thẩm quyền tiến hành rà soát các dự án luật và các văn bản pháp luật khác để kiến nghị cơ quan có thẩm quyền sửa đổi, bổ sung hoặc ban hành mới kịp thời, bảo đảm tính thống nhất của hệ thống pháp luật và đúng lộ trình thực hiện các cam kết trong hiệp định CPTPP.

Rất là rộng lớn và nó nhiều áp lực như thế này.
Khi chúng ta tham gia vào khối này, chúng ta sẽ có được cái cơ hội tốt trong việc mở cửa các cái thị trường.
Đặc biệt là chúng ta có nhiều những sản phẩm có thế mạnh để có thể xâm nhập tốt hơn vào thị trường các nước.
Chúng ta cũng là có một cơ hội để chúng ta sẽ phải thay đổi, cải cách về thể chế.
Về môi trường đầu tư kinh doanh và đặc biệt là thay đổi về cái đầu tư về công nghệ sản xuất.
Để chúng ta sẽ chuyển từ cái chỗ một cái nền kinh tế hiện nay đang nằm ở cái khu vực là sản xuất gia công.
Chuyển sang một cái nền sản xuất là đi theo toàn bộ chuỗi giá trị để có được cái giá trị cao hơn.
Và cái điều đấy là cái điều nó sẽ thúc đẩy mang lại cái sự phát triển kinh tế, phát triển về nâng cao đời sống xã hội.
Cái quan trọng nhất là cái hoàn thiện các cái thể chế, các cái quy định của pháp luật, các bộ ngành, các cơ quan.
Có liên quan đều phải quan tâm rà soát để hoàn thiện các quy định của pháp luật.
Để nhằm cái mục đích ấy làm sao để cho cái pháp luật của mình nó phù hợp với cái chung.
Mà nó đáp ứng được cái yêu cầu của cái hiệp định ấy.
Thì chúng ta mới có thể thúc đẩy cái mối quan hệ, cái mối liên kết làm ăn giữa các cái nước trong tham gia hiệp định.
Việc thông qua Hiệp định Đối tác Toàn diện và Tiến bộ Xuyên Thái Bình Dương CPTPP.
Được cho là sẽ có tác động tích cực và cả những thách thức đối với nền kinh tế Việt Nam.
Sau đây là một số ý kiến của cử tri liên quan tới sự kiện này. CPTPP là hiệp định với 11 đối tác thành viên. Các nước tham gia hiệp định đồng ý xóa bỏ cho nhau gần như toàn bộ thuế nhập khẩu theo lộ trình, tự do hóa dịch vụ và đầu tư trên cơ sở tuân thủ pháp luật.
cảm ơn các bạn đã theo dõi
Đã nhận sự đánh giá rất cao của cử tri trên cả nước.
Tôi thấy hôm nay Quốc hội thông qua cái hiệp định CPTPP là cái điều mà cử tri chúng tôi rất quan tâm.
Chúng tôi thường xuyên theo dõi để xem là khi nào Việt Nam mình tham gia cái hiệp định này.
Bởi vì hiện nay mới có 6 nước người ta tham gia mà Việt Nam mình là chưa tham gia.
Thế mà chúng tôi muốn là Việt Nam mình tham gia để trên cơ sở đó.
Cái nền kinh tế của Việt Nam mới phát triển được.
Chúng tôi rất vui mừng.
Đây cũng là một cái thắng lợi rất lớn, cái uy tín của Việt Nam đối với thế giới.
Về mặt công thương, về các mặt có nhiều cái lợi thế.
Thì nó giúp cho chúng ta giao thương với các nước rộng rãi và ngược lại các nước cũng thông thương với mình.
Giúp cho kinh tế Việt Nam sẽ phát triển tốt hơn trong thời kỳ công nghiệp 4.0 này.
Các cử tri cũng nhận định hiệp định CPTPP mang lại nhiều cơ hội.
Nhưng đi cùng theo đó là.
Những rủi ro và thách thức đối với các lĩnh vực thương mại, dịch vụ, đầu tư, nông nghiệp.
Thu ngân sách, sở hữu trí tuệ, lao động, an toàn thông tin.
Nếu mà hàng hóa của chúng ta mà không có năng suất cao, giá thành cao, rồi mẫu mã chất lượng không tốt ấy.
Thì chúng ta sẽ thua, nghĩa là thua ngay sân nhà.
Và tại vì các nước sẽ vào nước ta mà hàng của ta lại không cạnh tranh nổi thì cái điều này là rất khó khăn.
Chúng ta cũng phải chuẩn bị, một là bản thân mình phải có cái tiềm lực kinh tế vững vàng.
Hai là mình phải chuẩn bị tất cả các điều kiện từ về mặt thúc đẩy sản xuất.
Cũng như là cải cách cái môi trường sản xuất kinh doanh, tạo điều kiện cho cái doanh nghiệp của trong nước phát triển.
Vượt qua được các thử thách, CPTPP sẽ mở ra rất nhiều cơ hội mới về thương mại, đầu tư, chuyển giao công nghệ.
Kỹ năng và tác động trực tiếp.
Gián tiếp đối với nền kinh tế Việt Nam.
Trong phiên làm việc chiều nay, Quốc hội đã thảo luận tại tổ về luật phòng chống tác hại của rượu bia.
Nhiều đại biểu cho rằng việc xây dựng luật về rượu bia lẽ ra phải được ban hành sớm hơn để góp phần nâng cao sức khỏe của nhân dân.
Kiểm soát tình hình sử dụng rượu bia và những hệ lụy gây ra.
Thảo luận về vấn đề này, nhiều đại biểu đề nghị ban soạn thảo cần xem xét lại, có nội dung trong luật cần phòng.
Nhưng có nội dung cần cấm sử dụng như cấm sử dụng đối với người chưa đủ.
Tám tuổi. Thì tôi nghĩ cái này là cần thiết để bảo toàn giống nòi và đảm bảo sự phát triển của một nguồn lương thực chất lượng cao phục vụ sự nghiệp công nghiệp hóa hiện đại hóa đất nước.
Tức là cấm các cơ sở y tế, các cơ sở giáo dục, các cơ sở chăm sóc nuôi dưỡng vui chơi giải trí dành cho người dưới 18 tuổi, trường giáo dưỡng, trại giam, trại tạm giam là không được bán rượu bia.
Trong khi đó, cho ý kiến về việc quản lý rượu thủ công, một số ý kiến nhất trí với quy định của dự thảo luật.
Nhưng cần bảo đảm tính khả thi và phải có lộ trình nhằm tiến tới mục tiêu rượu thủ công được kiểm soát, bảo đảm an toàn thực phẩm.
Tôi cho rằng cần phải có cái lộ trình. Mới đầu là thống kê này, kiểm soát và ta phải lấy cái an toàn thực phẩm.
Vì khi cái rượu này nấu ấy, nó không đảm bảo được cái chất lượng, nó có cái lượng aldehyde nó lớn.
Thì như vậy là ta phải hướng dẫn để làm thế nào khử vậy cái lượng aldehyde.
Nhưng cũng là hướng dẫn để làm nào nếu có những cái khu vực người ta nấu rượu nó cũng ô nhiễm môi trường.
Nó cũng có rất nhiều vấn đề cần phải có cái phương án chuyển đổi nghề cho người ta nữa.
Cũng có ý kiến cho rằng nên đổi tên luật là luật kiểm soát các chất có cồn.
Bởi trên thực tế, không phải loại rượu bia nào cũng có hại và một số loại rượu bia sử dụng đúng liều lượng sẽ tốt cho sức khỏe.
Hôm nay tại Hà Nội, Bộ Giao thông Vận tải đã tổ chức báo cáo nghiên cứu tiền khả thi dự án đường sắt tốc độ cao trên trục Bắc Nam cuối kỳ.
Tại hội thảo, nhiều chuyên gia giao thông đã góp ý nhiều công nghệ, phương án triển khai, cách thức huy động nguồn vốn cho dự án này.
Báo cáo cũng nêu rõ sự cần thiết đầu tư và tác động tích cực của đề án đường sắt tốc độ cao trên trục Bắc Nam.
Như giải quyết được những bất cập khiến cho chi phí logistics tăng cao, giảm tai nạn giao thông và ô.
thêm một điều là giải quyết được những bất cập khiến cho chi phí logistic tăng cao giảm tai nạn giao thông và ô nhiễm
Km xây dựng theo trục Bắc Nam với điểm đầu ga Hà Nội, điểm cuối là ga Thủ Thiêm, thành phố Hồ Chí Minh.
Dự kiến giai đoạn đầu sẽ được đưa vào khai thác vào năm hai nghìn hai mươi.

Với tổng mức đầu tư là hơn 58 tỷ đô la, đây là một dự án lớn.
Cần có sự huy động nguồn lực lớn. Tuy nhiên, theo nhiều chuyên gia, sự đầu tư này là cần thiết.
Sẽ giải quyết được bài toán về hạ tầng giao thông của Việt Nam.
Nó là dự án cơ sở hạ tầng, thế đã là cơ sở hạ tầng thì cái khả năng hoàn vốn của nó là nhà nước.
Phải chịu trách nhiệm chứ không phải là đây không phải là dự án kinh doanh. Đấy, và chúng ta nhìn nó.
Nếu chúng ta nhìn nó ở cái khía cạnh mà nó lôi cuốn được các cái ngành công nghiệp khác.
Nó mở ra cho chúng ta một cái hướng mới mà đi tắt đón đầu vào cái cuộc cách mạng công nghiệp 4.0.
Có nhiều ý kiến cũng cho rằng đây là dự án quy mô lớn, cần nguồn lực lớn. Vì vậy.
Cần những nguyên tắc và sự phân kỳ đầu tư phải phù hợp với khả năng chi trả.
Bảo đảm dự án về đích đúng tiến độ. Với dự án triển khai trong một thời gian dài.
Kéo dài hàng chục năm thì vấn đề công nghệ cũng như quy hoạch đất đai cần phải có sự thống nhất.
Đồng bộ, tránh tình trạng dự án sẽ bị rơi vào quy hoạch treo. Tuy nhiên.
Lãnh đạo Bộ Giao thông Vận tải cũng khẳng định đã có lộ trình để thực hiện vấn đề này.
Đào tạo nguồn nhân lực cũng phải 5 đến 7 năm, đúng không? Và phải hình thành cái đầu mối người cái đó.
Ví dụ như ta mô hình đầu tư là đối tác công tư thì cái phần hạ tầng là nhà nước phải hình thành.
Những cái đơn vị đầu mối của cái hạ tầng đó không khác gì tuyến Cát Linh Hà Đông.
Các bạn ạ, tức là xây dựng là Bộ Giao thông đang xây dựng là ban quản lý dự án đường sắt.
Nhưng mấy nó chuyển giao những cái đơn vị là của Hà Nội để khai thác thì cũng phải hình thành.
Họ hình thành các năm hay năm nay rồi để người ta làm nhiệm vụ là thu nạp người để đi đào tạo.
Để họ nhận dần dần mấy nữa họ khai thác và họ xây dựng bộ máy trong giai đoạn khai thác.
Thì ta cũng phải tương tự như vậy. Đối với công nghệ, sau khi ta đã duyệt được dự án.
Thì ta mới làm được bước tiếp theo.
Ngoài ra, những vấn đề về nguồn nhân lực.
Lãi suất ngân hàng, cách thức phân kỳ đầu tư, lựa chọn công nghệ nào cho phù hợp.
Cũng được nhiều chuyên gia góp ý bổ sung hoàn thiện.
Tiếp theo chương trình, ngày 12 tháng 11, Tòa án Nhân dân tỉnh Phú Thọ mở phiên tòa xét xử sơ thẩm.
Vụ án nguyên Tổng cục trưởng Tổng cục Cảnh sát Phan Văn Vĩnh cùng các đồng phạm.
Chống biến đổi khí hậu.
Sáng nay ngày 12 tháng 11, Tòa án Nhân dân tỉnh Phú Thọ mở phiên tòa sơ thẩm.
Xét xử 92 bị cáo trong vụ án đánh bạc nghìn tỷ qua mạng Internet.
Có liên quan đến hai tướng công an là Phan Văn Vĩnh, nguyên Tổng cục trưởng Tổng cục Cảnh sát.
Và Nguyễn Thanh Hóa, nguyên Cục trưởng Cục Phòng chống tội phạm công nghệ cao Bộ Công an.
Các bị cáo truy tố về các tội sử dụng mạng internet thực hiện hành vi chiếm đoạt tài sản.
Tổ chức đánh bạc, đánh bạc, mua bán trái phép hóa đơn, rửa tiền, lợi dụng chức vụ quyền hạn.
Trong khi thi hành công vụ, có khoảng 30 luật sư tham dự phiên tòa bảo vệ quyền và lợi ích hợp pháp.
Cho các bị cáo.

Đây là vụ án được dư luận đặc biệt quan tâm bởi có các bị cáo nguyên là cán bộ Bộ Công an và số tiền mà tổ chức đánh bạc này đã thu của các con bạc là rất lớn, hơn 9.800 tỷ đồng.